Thưa quý vị, tại Bắc Bộ vào ngày hôm qua thì đã bắt đầu đón một không khí lạnh.
Và trong ngày hôm nay, mưa rông vẫn sẽ xuất hiện ở một vài nơi, đêm và sáng trời lạnh.
Tuy nhiên trong ngày, Bắc Bộ lại hửng nắng và nhiệt độ sẽ tăng lên là từ 27 cho tới 29 độ C.
Nắng nhiều cũng kèm theo chỉ số tia cực tím tăng cao.
Quý vị cần phải chú ý là sử dụng các biện pháp chống nắng khi vui chơi ở ngoài trời.
Cũng như là bổ sung đầy đủ nước và vitamin cho cơ thể.
Vâng, và xuống tới miền Trung thì từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh ngày hôm nay thì trời sẽ nhiều mây.
Có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, nhiệt độ cao nhất sẽ từ 27 đến 30 độ C.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều và tối nay có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.